Ngoài những vết thương cũ, hàng chục cây xà cừ trên đường Láng Đống Đa, Hà Nội xuất hiện thêm nhiều vết đục khoét nham nhở mới.
Sau đây là tìm hiểu bước đầu về nguyên nhân của tình trạng này.
Đây là hình ảnh những vết khoét còn mới trên thân cây xà cừ tại đường Láng.
Theo người dân, tình trạng trộm vỏ cây đã từng xảy ra, tuy nhiên lần này nhiều hơn cả.
Cái cây xà cừ đang đẹp như thế mà lại lấy như thế mất cả mỹ quan. Vì mình nghĩ rằng là mình cái này, ví dụ người ta bảo là ví dụ có ai mà treo cái biển nếu ai.
Tuy nhiên đến giờ phút này thì chúng ta cũng mới chỉ ghi nhận được hai cái giá trị.
Một là lá làm thuốc để chữa ghẻ và cái thứ hai là hoa có thể sắc uống để mà chữa đau dạ dày.
Thì đấy chỉ là hai cái giá trị.
Còn việc mà vỏ làm thuốc thì chưa thể khẳng định được.
Trong dân gian có rất nhiều cái sử dụng mà hiện nay khoa học vẫn chưa phát hiện ra.
Và đặc biệt ở đây thì nó là tài sản công cộng.
Vì vậy mà một cái người mà xâm phạm vào cái tài sản công cộng như vậy.
Phải được phát hiện và phải được ngăn chặn kịp thời.
Chứ còn việc nó có ảnh hưởng đến cây chết thì với cái diện tích như thế này.
Thì tôi cho rằng nó cũng chưa phải là ảnh hưởng đến chết cây.
Hàng cây xà cừ trên đường Láng là một trong những hàng cây lâu năm của Hà Nội.
Nhiều cây to hai người ôm, tán rộng che mát đường phố.
Việc bị lột vỏ cây đã làm mất mỹ quan đô thị.
Để giải quyết vấn đề này, cần những giải pháp hữu hiệu từ chính quyền địa phương.
Hiện tượng có hàng loạt cây xà cừ tróc vỏ trên đường láng.
Sau khi mà có nắm bắt được thông tin thì Ủy ban phường ngay kịp thời.
Đã chỉ đạo lực lượng công an phường vào cuộc để điều tra làm rõ.
Sau khi mà có thông tin của cơ quan điều tra.
Thì Ủy ban phường sẽ thông báo lại cho các cơ.
Quan báo chí được biết và cũng là phản ánh lại với người dân.
Với sự vào cuộc và quyết tâm cao của Ủy ban nhân dân phường Láng Hạ.
Cũng như lực lượng công an phường trên địa bàn.
Thì nguyên nhân của vụ việc hàng loạt cây xà cừ bị lột vỏ sẽ sớm được làm rõ.
Cũng như có khẳng định được vỏ cây xà cừ có thực sự là vị thuốc hay không.
Cùng với đó là những giải pháp để bảo vệ những hàng cây này.
Tránh tái diễn tình trạng bị lột vỏ, xâm hại như đã từng xảy ra.